Nhân viên hoảng sợ và nói tiền để trong két sắt nhưng không biết mật khẩu.
Cùng thời điểm đó bên ngoài bảo vệ chi hô nên tên cướp đã lao ra xe tẩu thoát mà chưa lấy được gì.
Về nhà, đối tượng đã đốt một số vật dụng để phi tang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa tiến hành.
Truy xét thành công đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng, quê ở tỉnh Nghệ An.
Chuyên thực hiện các vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ngày 3 tháng 11, trong lúc tuần tra.
Kiểm soát trên địa bàn phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Lực lượng 911 đã kiểm tra xe máy do Hùng điều khiển có biểu hiện bất minh.
Khám xét nhanh trong cốp xe của Hùng phát hiện nhiều dụng cụ phá khóa.
Nên tiến hành bàn giao đối tượng cho công an quận Hải Châu.
Đấu tranh truy xét, Hùng khai nhận từ năm 2019 đến nay vào thành phố Đà Nẵng.
Lợi dụng người dân sơ hở để thực hiện trộm cắp xe máy và đem vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Hùng đã liên tiếp thực hiện 13 vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Bán lấy tiền tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy.
Hiện công an quận Hải Châu đã khởi tố bị can và tạm giữ đối tượng Hùng.
Để phục vụ quá trình điều tra mở rộng.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tiếp tục tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Trịnh Phong Lanh.
Dương Thị Kim Dung và Nguyễn Thị Kim Thảo đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào đêm ngày 24 tháng 11, lực lượng công an chia làm 3 tổ.
Lần lượt bắt giữ Lanh, Dung và Thảo ở phòng trọ.
Thu giữ 5 gói ma túy và nhiều vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Theo cơ quan công an, ba đối tượng trên thường xuyên cùng nhau góp tiền.
Đi mua ma túy về chia nhau sử dụng.
Sau một thời gian theo dõi, cơ quan công an đã đồng loạt bắt giữ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính từ 18 h ngày 27.
hai mươi bảy tháng mười một đến mười tám h ngày hai mươi tám tháng mười một
Việt Nam ghi nhận 2 ca mắc covid mười chín mới.
Đều có quốc tịch Việt Nam, được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Khánh Hòa.
Như vậy, tính đến chiều ngày 28 tháng 11.
Việt Nam có tổng cộng 1.341 ca mắc covid mười chín.
Báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đã có thêm 9 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính đến nay thì Việt Nam đã có 1.179 bệnh nhân mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Nước ta đã ghi nhận 35 ca tử vong.
Liên quan đến COVID-19 trên nền bệnh lý trầm trọng và hiện không còn ca bệnh nặng nào.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.